Trong chiều ngày hôm nay, đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Quảng Ninh.
Dự buổi làm việc có các đồng chí Nguyễn Văn Đọc, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Quảng Ninh, đồng chí Nguyễn Văn Thắng, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh, đại diện lãnh đạo các đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ Công an.
Tại buổi làm việc, Đại tá Đỗ Văn Lực, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh đã báo cáo tình hình kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự của Công an tỉnh Quảng Ninh từ đầu năm 2019 đến nay, đồng thời phân tích một số khó khăn, thách thức đối với lực lượng công an toàn tỉnh hiện nay, kiến nghị Bộ Công an quan tâm giải quyết một số tồn tại vướng mắc phát sinh ở cơ sở.
Đại diện một số đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ Công an, Công an tỉnh Quảng Ninh đã báo cáo tình hình liên quan và kiến nghị Bộ Công an, Công an tỉnh Quảng Ninh quan tâm phối hợp tăng cường hiệu quả các biện pháp nghiệp vụ, chủ động phòng ngừa, đảm bảo an ninh trật tự đối với một số chuyên đề, lĩnh vực công tác trọng điểm như công tác đảm bảo an ninh khu vực biên giới, công tác quản lý người nước ngoài, phòng ngừa trấn áp tội phạm hình sự.
Phát biểu tại buổi làm việc, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đồng chí Nguyễn Văn Đọc, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ninh ghi nhận đánh giá cao hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng lực lượng của Công an tỉnh Quảng Ninh trong thời gian qua.
Trên cơ sở phân tích những phương thức, thủ đoạn các loại tội phạm và những tồn tại thách thức trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh hiện nay, đồng chí Bộ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Quảng Ninh cần tập trung chủ đạo làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng thực sự trong sạch, vững mạnh, gần dân, sát dân, sát tình hình cơ sở, giải quyết tình hình ngay từ cơ sở.